Sau khi giảm hơn 3% trong quý đầu năm, bước sang quý 2 này, doanh số bán xe của Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam giảm gần 31% so với cùng kỳ năm trước, đạt tổng cộng 519.000 xe các loại.
Như vậy, trung bình mỗi tháng bán gần 173.000 xe và bình quân mỗi ngày có xấp xỉ 5.800 xe máy được tiêu thụ trên khắp cả nước.
Theo nhận định của giới chuyên môn, bên cạnh tác động của dịch bệnh và giãn cách xã hội đã ảnh hưởng đến sức mua của người dân và thị trường xe máy Việt Nam cũng đã bước vào giai đoạn bão hòa.
Cùng với đó, xu hướng người dân đang chuyển dịch sang sử dụng xe máy điện thân thiện với môi trường, mua sắm ô tô hoặc lựa chọn phương tiện công cộng để đi lại.
Đối với thị trường ô tô, nhờ chính sách kích cầu giảm một nửa phí trước bạ, lượng xe bán ra trong tháng 6 tăng mạnh, đạt 29.600 xe.
Lượng xe bán ra tăng tới 112% so với tháng 4 và 24% so với tháng
Ngoài xe sản xuất lắp ráp trong nước, xe nhập khẩu cũng ghi nhận lượng bán tăng lên trong tháng 6 với 8.100 xe.
Hiện nay, ngoài chính sách giảm 50% phí trước bạ với xe sản xuất, lắp ráp trong nước đến hết năm 2020.
Hiệp hội các doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam cũng đang kiến nghị chính phủ xem xét giảm một nửa phí trước bạ với xe nhập khẩu.